Tình trạng xuất nhập cảnh trái phép vẫn đang diễn ra tại các đường mòn lối mở.
Chỉ trong vòng chưa đầy 5 ngày, lực lượng đồn biên phòng Xín Cái.
Quản lý trên tuyến biên giới thuộc huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Đã phát hiện bắt giữ một vụ gồm 30 người xuất cảnh trái phép.
Và 13 vụ với 112 người nhập cảnh trái phép.
Trong ngày 31 tháng 7, lực lượng biên phòng đồn biên phòng Xín Cái.
lại tiếp tục phát hiện và bắt giữ 16 người Việt Nam nhập cảnh trái phép.
Từ Trung Quốc về Việt Nam.
Còn từ ngày 2 tháng 2 đến nay, đồn biên phòng Xín Cái đã phát hiện.
Bắt giữ, thu dung hơn 285 vụ với gần 2.500 công dân xuất nhập cảnh trái phép.
Những công dân này đến từ nhiều tỉnh thành trong cả nước. Em xuống đến Mỹ Đình, Lai Châu ạ, xong rồi em quen người ở Phú Thọ, xong rồi họ đi, xong rồi em mới theo họ đi, xong rồi đi đến giữa đường họ đánh mất lạc bọn em, xong rồi em không biết nên Trung Quốc mới bắt đội em, xong rồi cho bọn em về. Có người đưa đi từng đoàn từng đoàn thì mình không nhớ tên mà cũng.
Từ đầu tháng 2 đến nay, biên phòng tỉnh Hà Giang phối hợp với công an địa phương.
Đã phát hiện, bắt giữ, thu dung trên 4.200 lượt người xuất nhập cảnh trái phép.
Và đưa vào cách ly y tế tập trung hơn 3.600 người.
Số còn lại đang được cách ly y tế tập trung 14 ngày theo quy định.

Do đơn vị địa bàn đơn vị phụ trách tham mưu thành lập 3 điểm cách ly ở.
Tại các khu vực sát biên giới để kịp thời tiếp nhận và đưa vào cách ly.
Các trường hợp nhập cảnh về nước nhằm mục đích là để ngăn chặn.
Dịch bệnh lây lan khỏi cộng đồng.
Không chỉ phát hiện, bắt giữ các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép.
Mà đồn biên phòng Xín Cái đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đấu tranh thành công chuyên án HG 420, khởi tố một vụ với hai đối tượng mua bán người.
Giải cứu hai nạn nhân, khởi tố một vụ với năm đối tượng tổ chức cho người khác.
Trốn đi nước ngoài với 14 người vượt biên trái phép.
Trước những cái diễn biến tình hình đó, để ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Xâm nhập vào địa bàn thì Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Giang tiếp tục duy trì.
Các cái chốt ở trên biên giới và tiếp tục tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Duy trì lực lượng chức năng ở địa phương để phối hợp cùng với lực lượng.
Biên phòng thực hiện nhiệm vụ ngăn chặn ở trên biên giới.
Hoạt động xuất nhập cảnh bất hợp pháp và tổ chức đưa người từ nước ngoài.
Vào Việt Nam, không những gây mất ổn định biên giới.
Mà trong đó đã xảy ra những hệ lụy đáng tiếc.
Đặc biệt, trong diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19.
Việc xuất nhập cảnh trái phép còn tiềm mẩn những nguy cơ về dịch bệnh.
Bùng phát trong cộng đồng.